Đại diện lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, trong cuộc họp ban chỉ đạo với các bộ ngành và các tỉnh.
Phó Thủ tướng Chính phủ Thường trực Trương Hòa Bình đã đồng ý chủ trương ứng trước 3.000 tỷ đồng.
Để bồi thường hỗ trợ cho 4 tỉnh miền Trung chịu thiệt hại do sự cố môi trường biển.
Việc ứng trước tiền để 4 tỉnh miền Trung triển khai giải ngân cho những đối tượng được hưởng chính sách bồi thường.
Nhằm đáp ứng nguyện vọng, mong đợi của người dân, đặc biệt là các đối tượng bị thiệt hại.
Trước đó, ngày hôm qua 29 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ đã ra quyết định về định mức bồi thường thiệt hại.
Cho người dân ở bốn tỉnh miền Trung vì sự cố môi trường biển do Formosa gây ra.
Chủ tàu cá có công suất từ 800 cv trở lên không thể ra khơi sau sự cố môi trường biển.
Sẽ nhận tiền bồi thường hơn 37 triệu đồng một tháng, ngư dân nhận gần 9 triệu đồng.